Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có công điện yêu cầu các tỉnh ven biển từ Đà Nẵng đến Cà Mau.
Sẵn sàng ứng phó với cơn bão số 14 có thể ảnh hưởng đến các tỉnh từ Nam Trung Bộ đến Nam Bộ.
Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, ngày 17 tháng 11.
Áp thấp nhiệt đới trên vùng biển Philippines đã đi vào Biển Đông.
Vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới, sức gió mạnh nhất đạt cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 25 ba mươi km và đang có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 7 giờ sáng nay, tâm áp thấp nhiệt đới hoạt động trên vùng biển quần đảo Trường Sa.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh từ Đà Nẵng đến Cà Mau và các bộ ngành trung ương.
Chủ động triển khai các biện pháp ứng phó với áp thấp nhiệt đới.